Những ngày đầu năm 2019, cánh đồng hoa hướng dương ở xã Lý Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Đã thu hút đông đảo du khách trong và ngoài tỉnh đến tham quan và chụp ảnh lưu niệm.
Giữa vùng đồi miền Tây thành phố Đồng Hới, mỗi ngày cánh đồng hoa hướng dương đón hàng ngàn lượt khách đến tham quan.
Tạo thành một điểm đến hấp dẫn của du khách, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Với diện tích chỉ hơn 1 hectare, đây là vườn hoa hướng dương đầu tiên xuất hiện tại Quảng Bình.
Nên đã thu hút du khách tham quan, nhất là các bạn trẻ. Đây là lần đầu tiên em tới với vườn hoa ở đấy vì là em là người ở Quảng Bình nên là cũng chưa có cơ hội đi thăm các vườn hoa ở các tỉnh khác, mà nghe tin ở Quảng Bình mình là có một vườn hoa như thế này là em đi thử. Dạ, và cảm giác là hoa đẹp và cũng mong là ở mình sẽ xây dựng thêm trồng được nhiều vườn hoa như thế này để mà cho mọi người cùng chiêm ngưỡng. Tôi vẫn nghe một số bạn bè, anh em giới thiệu.
Bên cạnh cánh đồng hoa hướng dương, tại đây còn trồng những vườn hoa cúc đủ màu sắc và chủng loại.
Đây là sản phẩm của dự án sản xuất nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển dự án Việt Nam triển khai thực hiện. Dù mới trồng thử nghiệm nhưng mô hình.

Làm nguyên liệu hữu cơ đầu vào cho các phát triển các loài rau hoa củ quả và đặc biệt là các loài hoa ở đây.
Có thể thấy, việc phát triển những mô hình nông nghiệp công nghệ cao gắn liền với phát triển du lịch như thế này.
Là một hướng đi mới mang tính bền vững, đem lại hiệu quả kinh tế cao.
Đây thực sự là tín hiệu đáng mừng cho ngành nông nghiệp tỉnh Quảng Bình trong những ngày đầu năm mới 2019.